Tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Chiều ngày 26 tháng 9, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã đề nghị mức án từ 18 đến 19 năm tù giam.
Đối với bị cáo Nguyễn Minh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty VN Pharma.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2013 đến năm 2014, bị cáo Nguyễn Minh Hùng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty VN Pharma.
Thông qua Võ Mạnh Cường, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hàng hải quốc tế HNC.
Và 10 đồng phạm đã làm giả các tài liệu, sử dụng các giấy tờ giả, hợp đồng giả, con dấu giả.
Để nhập khẩu 9.300 hộp thuốc chữa bệnh ung thư giả vào Việt Nam với mục đích bán kiếm lời.
Theo Viện Kiểm sát, hành vi buôn bán thuốc giả của các bị cáo đã gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Trong đó Nguyễn Minh Hùng và Võ Mạnh Cường giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
10 bị cáo còn lại có vai trò đồng phạm tích cực.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Võ Mạnh Cường 20 năm tù.
Nguyễn Minh Hùng từ 18 đến 19 năm tù. Các bị cáo còn lại đề nghị mức án từ 3 đến 13 năm.